Về vụ việc xây dựng trái phép và quá trình xử lý cưỡng chế công viên nước Thanh Hà.
Thanh tra thành phố Hà Nội vừa quyết định lập đoàn thanh tra làm rõ trách nhiệm các bên liên quan.
Đoàn thanh tra có nhiệm vụ thanh tra trách nhiệm của Ủy ban Nhân dân phường Phú Lương.
Ủy ban nhân dân quận Hà Đông để xảy ra việc xây dựng trái phép tại công viên nước Thanh Hà.
Quy trình, thủ tục thực hiện cưỡng chế theo quy định của pháp luật.
Thời gian thanh tra từ ngày 19 đến ngày 29 tháng 2.
Trước đó, cơ quan chức năng quận Hà Đông đã triển khai tháo rỡ công trình xây dựng sai phạm công viên nước Thanh Hà.
Vì không có giấy phép xây dựng.
Tuy không khiếu nại quyết định cưỡng chế, song phía doanh nghiệp cho rằng.
Lực lượng chức năng đập bỏ toàn bộ hạng mục xây dựng, lắp đặt trong khuôn viên công viên nước.
Là không phù hợp với quy định trong luật xử lý vi phạm hành chính.